Thời tiết nắng nóng trên cả nước đúng vào dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Vì vậy nên càng có nhiều người đổ về du lịch và nghỉ dưỡng tại các bãi biển.
Và trong đó thành phố biển Sầm Sơn là một ví dụ điển hình.
Dịp giỗ tổ năm nay có 3 ngày nghỉ, hàng nghìn du khách trong và ngoài nước đã tới thành phố Sầm Sơn.
Để tham quan tắm biển, đồng thời tham dự lễ khai mạc du lịch biển.
Mùa du lịch biển Sầm Sơn năm nay diễn ra sớm hơn mọi năm.
Để chuẩn bị cho sự kiện này, thành phố Sầm Sơn đã tổ chức nhiều hoạt động.
Quảng bá hình ảnh tới nhân dân trong cả nước như lễ hội tình yêu Hòn Trống Mái.
Lễ hội Carnival đường phố, đặc biệt là sự kiện khai mạc lễ hội du lịch biển Sầm Sơn 2019.
Với sân khấu lộng lẫy, chương trình nghệ thuật và màn pháo hoa tuyệt đẹp.
Để lại nhiều ấn tượng trong lòng du khách.